Công an tp Hồ Chí Minh đang tổ chức tiêm phòng vaccine COVID-19 cho các can phạm nhân trên địa bàn.
Đây là một trong những giải pháp nhằm tăng cường phòng chống dịch, hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm chéo.
Đồng thời thể hiện tính nhân đạo, sự quan tâm đến sức khỏe cho các can phạm.
Trong ngày 5 tháng 8, trước khi tiến hành tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19.
Nhà tạm giữ công an quận Phú Nhuận đã tổ chức tuyên truyền về nguy cơ của dịch bệnh cho can phạm nhân.
Đồng thời viết cam kết đồng ý tiêm vaccine.
Trong buổi tổ chức tiêm vaccine, quá trình thực hiện áp giải can phạm nhân ra khu vực tiêm được tổ chức an toàn.
Song song đó, Công an quận Phú Nhuận phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân, Trung tâm Y tế Dự phòng quận.
Tổ chức khám sàng lọc và giám sát thực hiện tiêm chủng cho các can phạm nhân đảm bảo theo đúng quy định.
Trên cơ sở đó, 23 can phạm nhân đã được tiêm chủng.
Trước đó, Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã tổ chức tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho hàng ngàn can phạm.
Đang tạm giữ tại trại tạm giam Chí Hòa, Bố Lá.
Đồng thời các quận, huyện và thành phố Thủ Đức cũng đã đồng loạt tổ chức tiêm cho các can phạm nhân.
Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long vào ngày hôm qua đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực y tế theo Nghị định số 117 của Thủ tướng Chính phủ đối với 5 người tụ tập.
Trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Năm người bị xử phạt gồm Lê Văn Nghi, Lê.
Tèo, Lê Minh Hải, Lê Văn Mật và Lê Văn Hải cùng chú tại xã Phú Thành, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó vào tối ngày 27 tháng 7, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Trà Ôn.
Đã phát hiện ra Lê Văn Nghi đang tổ chức nhậu tại nhà cùng bốn người còn lại nên tiến hành lập biên bản vi phạm.
Qua làm việc, 5 người trên đã thừa nhận hành vi tụ tập của mình là vi phạm quy định về thực hiện giãn cách xã hội.
Chủ tịch UBND huyện Trà Ôn đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 người trên với tổng số tiền là 75 triệu đồng.
Thưa quý vị, trước tình hình số ca mắc Covid-19 tiếp tục tăng nhanh, tỉnh Khánh Hòa đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 toàn tỉnh từ lúc 0 giờ ngày hôm nay, mùng 6 tháng 8.
Trước đó, tỉnh này đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 ở một số địa phương.
Tuy nhiên, tình hình dịch Covid-19 ở Khánh Hòa.
Ngày càng diễn biến phức tạp với số ca dương tính SARS CoV 2 tăng nhanh.
Cụ thể, theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa.
Liên tiếp những ngày gần đây, số ca dương tính với SARS-CoV-2 tăng ở mức hai con số mỗi ngày.
Trong ngày năm tháng 8, toàn tỉnh ghi nhận 51 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm trên toàn tỉnh lên gần 3.000 ca.
Nội dung công điện khẩn của Chủ tịch tỉnh Khánh Hòa vừa ký vào chiều ngày hôm qua.
Nêu nhiệm vụ trọng tâm toàn tỉnh đó là dập dịch quyết liệt, khẩn trương khoanh vùng, cách ly, truy vết, xét nghiệm để tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Chính quyền tỉnh Khánh Hòa đề nghị người dân thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Tuyệt đối không ra đường khi không thực sự cần thiết để bảo vệ cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Trong khi đó tại Phú Yên, trước tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh vẫn diễn biến phức tạp.
Tỉnh Phú Yên quyết định thực hiện giãn cách xã hội thêm 9 ngày cho đến ngày 15 tháng 8.
Trước đó, tỉnh Phú Yên đã ra văn bản giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 trên địa bàn toàn tỉnh từ 0 giờ ngày 23 tháng 7.
Thời gian thực hiện 15 ngày, tức là đến ngày 7 tháng 8.
Nguyên nhân gia hạn thực hiện giãn cách xã hội đợt này là do tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Phú Yên tiếp tục diễn biến phức tạp.
Cụ thể, thời gian gần đây, số ca dương tính SARS-CoV-2 trên toàn tỉnh.
Vẫn tăng, hiện đã ghi nhận hơn 1.600 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó nhiều ca nhiễm ghi nhận trong cộng đồng.
Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên yêu cầu các địa phương chủ động đánh giá tình hình.
Xác định mức độ nguy cơ trên địa bàn để có giải pháp ứng phó phù hợp trên tinh thần cao hơn một mức, sớm hơn một bước.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội đang diễn biến phức tạp và khó lường.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười.
Thành phố yêu cầu đảm bảo giữ an toàn tuyệt đối các cơ quan công sở và sức khỏe cho cán bộ công chức viên chức và người lao động tại các cơ quan đơn vị.
Thực hiện chỉ đạo này tại địa bàn quận Hai Bà Trưng, nơi mà đang được coi là điểm nóng của thành phố Hà Nội vì có số ca mắc COVID-19 cao.
Công an quận Hai Bà Trưng đã thiết lập nhiều giải pháp phòng chống dịch từ trụ sở công an quận cho đến trụ sở các đội phường.
Tại trụ sở công an quận Hai Bà Trưng, ngay từ cổng ra vào đơn vị.
Đoàn thanh niên công an quận đã phân công cán bộ chia theo ca thực hiện công tác kiểm soát phòng chống dịch ngay từ cổng.
Bên trong đội nghiệp vụ, cán bộ chiến sĩ nghiêm túc chấp hành quy định 5K trong suốt quá trình làm việc.
Bên ngoài hành lang đơn vị, mọi công văn đến đều đặt vào những hộp tài liệu như thế này để tránh sự tiếp xúc.
Ngay khi dịch bệnh có diễn biến phức tạp, chỉ huy quận Hai Bà Trưng đã chỉ đạo tổ điều lệnh.
Phối hợp với tổ y tế công an quận thường xuyên tiến hành kiểm tra việc chấp hành phòng chống dịch trong đơn vị.
do vậy ý thức của cán bộ chiến sĩ luôn được duy trì và phát huy
để bị cán bộ chiến sĩ trong đơn vị khi làm việc

Đề nghị cán bộ chiến sĩ trong đơn vị khi làm việc tại cơ quan là phải thường xuyên đeo khẩu trang, sử dụng nước rửa tay sát khuẩn và đeo kính chống giọt bắn để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ban Chỉ huy Công an quận, tổ kiểm tra điều lệnh kiêm nhiệm của công an quận.
Phối hợp cùng cán bộ y tế thường xuyên kiểm tra đôn đốc, nhắc nhở cán bộ chiến sĩ trong toàn công an quận.
Về công tác chấp hành điều lệnh cũng như công tác phòng chống dịch.
Như nhắc nhở cán bộ chiến sĩ thường xuyên đeo khẩu trang, sử dụng nước rửa tay sát khuẩn.
Đeo kính chống giọt bắn và đặc biệt là giữ khoảng cách.
Toàn. Do tình hình diễn biến của dịch bệnh diễn ra trên địa bàn quận Hai Bà Trưng đang diễn biến rất là phức tạp, nhận được sự chỉ đạo.
nhận được sự chỉ đạo của quan tâm chỉ đạo của công an quận hai bà trưng
Ban chỉ đạo công an quận cũng như là tổ điều lệnh và tổ y tế của công an quận.
Thì là đơn vị chúng tôi thì ngày càng chặt chẽ hơn và nâng cao hơn cái tinh thần trách nhiệm trong công việc.
Vừa là làm hoàn thành tốt nhiệm vụ được ban chỉ huy tin tưởng giao phó.
Vừa là thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội đang nỗ lực căng mình làm nhiệm vụ.
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn có diễn biến phức tạp như hiện nay, đặc biệt là tại địa bàn quận Hai Bà Trưng.
Lực lượng công an xác định luôn phải đối mặt với nguy cơ cao bị lây nhiễm virus.
Tuy nhiên, với tinh thần không chủ quan, không lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Cùng với nhiều giải pháp được thiết lập, Công an quận Hai Bà Trưng đang nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ.
Đảm bảo giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự và làm tốt công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh. Cán bộ chiến sĩ chúng tôi cũng rất là căng. Đấy, làm báo cáo đồng chí là có rất nhiều đồng chí cả nữ đồng chí.
Làm đến có khi là đến mười mấy tiếng một ngày.
Nhưng mà đối với cái tinh thần mà của một trong những lực lượng đầu chống dịch.
Chúng tôi cũng càng cố gắng hơn nữa, cũng cố gắng để làm sao mà phòng chống được dịch.
Làm sao mà cắt được cái sự lây lan này.
Chủ động trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ.
Theo đó, Công an Hà Nội nói chung và Công an quận Hai Bà Trưng nói riêng.
Đã và đang phát huy tinh thần trách nhiệm, khắc phục mọi khó khăn để cùng với các lực lượng chức năng khác.
Và nhân dân thủ đô chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tụ tập sử dụng ma túy trái phép tại quán karaoke Hoạt Nga ở thôn 2 Mai Xá, thị trấn Vĩnh Trụ, huyện Lý Nhân.
Trước đó khoảng 1 giờ ngày 2 tháng 8, đội điều tra tổng hợp phối hợp với các đội nghiệp vụ công an huyện Lý Nhân.
Công an thị trấn Vĩnh Trụ tuần tra phát hiện quán karaoke Hoạt Nga đang hoạt động trái phép và vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Do Lê Khánh Hòa là con trai chủ cơ sở quản lý.
Kiểm tra 4 phòng hát của quán có tổng số 25 trường hợp, trong đó có 11 nam, 14 nữ có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Lực lượng chức năng kiểm tra nhanh và phát hiện 24 trong số 25 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Đáng chú ý, quán karaoke Hoạt Nga đổi tên từ Nga Hoạt.
Do năm 2020, quán xảy ra vụ khách sử dụng ma túy sốc và tử vong, đã bị cơ quan chức năng rút giấy phép kinh doanh.
Hiện công an huyện Lý Nhân đang tạm giữ 15 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và Lê Khánh Hòa về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy để điều tra theo quy định của pháp luật.
Tối qua ngày 5 tháng 8, lô thuốc kháng virus COVID-19 do Ấn Độ sản xuất đã về đến thành phố Hồ Chí Minh.
Và đây là loại thuốc có khả năng rút ngắn.
Thời gian chữa trị và đẩy nhanh phục hồi ở bệnh nhân diễn tiến nặng.
Dự kiến là trong 30 ngày tới, Ấn Độ sẽ cung cấp thêm 1 triệu liều nữa cho chính phủ Việt Nam.
Và xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang đồng loạt tổ chức tiêm vaccine.
Phòng Covid-19 cho các can phạm nhân trên địa bàn.
Ngày 5 tháng 8, trước khi tiến hành tiêm chủng vaccine ngừa Covid-19, nhà tạm giữ công an quận Phú Nhuận.
Đã tổ chức tuyên truyền về nguy cơ của dịch bệnh cho can phạm nhân, đồng thời cho viết cam kết đồng ý tiêm vaccine.
Trong buổi tổ chức tiêm vaccine, quá trình thực hiện áp giải can phạm nhân ra khu vực tiêm được tổ chức an toàn.
Song song đó, công an quận Phú Nhuận phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân, Trung tâm Y tế Dự phòng quận.
Hỗ trợ khám sàng lọc và giám sát thực hiện tiêm chủng cho các can phạm nhân đảm bảo đúng theo quy định.
Trên cơ sở đó, 23 can phạm nhân đã được tiêm chủng an toàn trực tự.
Trước đó, Công an tp Hcm cũng đã tổ chức tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho hàng ngàn can phạm nhân.
Đang giam giữ tại trại tạm giam Chí Hòa, Bố Lá. Đồng thời các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Cũng đã đồng loạt tổ chức tiêm cho các can phạm nhân.
Chính sách trên của Công an tp Hcm thể hiện tính nhân văn, đảm bảo quyền lợi, sự quan tâm đến sức khỏe.
Cho các can phạm nhân của lực lượng công an, cũng như quyết tâm không để dịch lây lan trong các trại giam, nhà tạm giữ.
Trước nguy cơ thiếu máu trầm trọng để phục vụ cứu chữa bệnh nhân trên địa bàn.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn tiến phức tạp từ ngày 5 tháng 8 đến ngày 5 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức vận động 12.000 người tham gia hiến máu nhân đạo.
Theo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, hiện nguồn máu lưu trữ tại ngân hàng máu đang sụt giảm.
Có nguy cơ thiếu máu nghiêm trọng.
Để kịp thời bổ sung nguồn máu dự trữ phục vụ công tác cấp cứu.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã thống nhất chủ trương tổ chức cuộc vận động hiến máu nhân đạo.
Từ ngày 5 tháng 8 đến ngày 5 tháng 9.
Theo đó, thành phố phấn đấu đạt 12.000 người tham gia hiến máu.
Tương ứng 12 túi máu đủ điều kiện cấp cứu cho bệnh nhân.
Trước mắt, thành phố sẽ vận động cán bộ công chức viên chức người lao động.
Đang làm việc tại các cơ quan hành chính nhà nước, các đơn vị sự nghiệp.
Các cơ quan đảng, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Cán bộ chiến sĩ và người lao động làm việc tại một số doanh nghiệp.
Thực hiện vừa cách ly vừa sản xuất.
Công an thành phố sẽ tạo điều kiện cho người dân có thể hiến máu.
Di chuyển đến các địa điểm hiến máu, đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối.
trong phòng chống dịch covid mười chín
Việc tổ chức hiến máu cứu người là hoạt động cần được duy trì thường xuyên.
Đảm bảo nguồn máu phục vụ cho nhu cầu khám chữa bệnh hàng ngày cho bệnh nhân.
Nhất là trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội. Kính thưa quý vị.
Nhằm huy động người dân đồng lòng chia sẻ gánh nặng với chính quyền địa phương.
Trong phòng chống dịch Covid-19, Công an phường 1 quận 5 tp Hcm đã xây dựng mô hình.
Tổ dân phòng tự quản và phát huy tinh thần dân ta tự bảo vệ mình.
Góp phần bảo vệ vùng xanh an toàn, không để dịch lây lan trong cộng đồng.
Quận 5 là địa bàn có lưu lượng người tham gia giao thông qua lại rất đông và phức tạp.
Dễ lây nhiễm dịch bệnh.
Do đó, bên cạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thì việc kiểm soát người qua lại được công an quận đặt lên hàng đầu.
Để phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Tiền. Người dân khi mà gặp cái hoàn cảnh khó khăn không tiếp cận được cái nguồn lương thực cũng là một cái vấn đề. Do đó là từ tâm Tổng ty Bưu điện Việt Nam cũng mong muốn là san sẻ thêm cái sứ mệnh của Bưu điện Việt Nam là phục vụ cộng đồng. Do đó thì chúng tôi cũng xây dựng cái chương trình này để lan tỏa cái sứ mệnh đó cũng như là chia sẻ cái tình yêu thương của những cán bộ công nhân viên của Bưu điện Việt Nam tới những người dân đang gặp khó khăn. Nằm trong chuỗi sự kiện thiện nguyện này, Hạt vàng Bưu điện sẽ trao tặng 700 tấn gạo cho người cần được giúp đỡ tại Thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Bình Dương, Tây Ninh, Long An, Tiền Giang và Đồng Nai.